Trên địa bàn tỉnh Gia Lai tiếp tục xảy ra tình trạng phá rừng làm nương rẫy với diện tích hàng chục hecta.
Tình trạng chặt phá này đang diễn ra hết sức phức tạp, dù chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp mạnh tay.
Cuối tháng 2 năm 2019, qua thông tin tố giác của người dân, lực lượng chức năng phát hiện 7 vị trí từng bị chặt hạ với tổng diện tích hơn 7,3 hecta.
Bắt giữ hai đối tượng là Cơ Pa Hơ Loi và Siêu Biên, cùng chú tại xã Ia Bia, huyện Chư Prong.
Giữa tháng 3 năm 2019, tiếp nhận thông tin phản ánh của báo chí, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra lại khu vực thuộc lâm phần.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Công Chiêng quản lý.
Kết quả đo đạc xác định có gần 0,6 hectare rừng bị lấn chiếm tại hai vị trí khác nhau, với gần 80 cây gỗ các loại bị chặt hạ đốt để lấy tro trồng cây.
Đối với xã Ia Mơ thì tổng diện tích là 43.000 ha.
Trong thời gian qua, quá trình thành lập các cái chốt chặn của xã thì nói chung thì thứ nhất thì các lực lượng thì không có qua huấn luyện.
Thứ hai thì bà con của các xã lân cận rất là manh động, cho nên thì là gửi khó khăn cho các lực lượng.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Gia Lai, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng phá rừng làm nương rẫy trên địa bàn tỉnh.
Trong đó nhấn mạnh vào tập quán của đồng bào dân tộc thiểu số và những khó khăn về đời sống kinh tế xã hội của người dân trên địa bàn. Bên.

theo tri cục kiểm lâm tỉnh gia lai có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng phá rừng làm nương rẫy trên địa bàn tỉnh